Đây là những cái điểm mà hay bị khan cạn, thế rồi những cái khúc cua, vì hiện nay là cái chỗ cửa rất hẹp, do vậy là rất tiềm ẩn cái tai nạn giao thông xảy ra. Rồi cảnh sát đường thủy chúng tôi cũng phải thường xuyên đi kiểm tra rồi tuyên truyền để nó tránh cái việc.
Những hạn chế về tĩnh không, bãi bồi, luồng hẹp và thậm chí bị khan cạn.
Đã khiến các phương tiện có tải trọng lớn gặp khó khăn khi lưu thông qua đây.
Vì vậy, việc đầu tư nâng cấp các công trình giao thông thủy.
Và tăng năng lực thông qua của các tuyến luồng là nhu cầu cấp thiết trong giai đoạn hiện nay.
Nó cũng đề nghị cho cái cơ quan chức năng là khơi thông cái luồng cho nó rộng ra.
Cho tàu bè nó ra vào nó dễ nhìn hơn, dễ quan sát hơn.
Tôi kiến nghị các cái cấp, nhất là Bộ Giao thông Vận tải.
Nghĩa là khai thông cái bồi nắng tại các cái điểm bị khan cạn. Rồi.
Nạo vét mở rộng cái tuyến chỗ cửa ngã ba Hồng Long trên giáp ranh giữa sông Đào và sông Hồng.
Nên là để.
Các phương tiện giao thông đi lại đảm bảo an toàn.
Khắc phục bất cập về hạ tầng sẽ giúp việc lưu thông tàu trọng tải lớn được an toàn.
Và nâng cao hiệu quả của vận tải thủy nội địa.
Hiện nay hoạt động trên các tuyến chủ yếu là tàu lớn với năng lực từ 3.000 tấn trở lên.
Tuy nhiên, theo quy chuẩn 5664 về phân cấp kỹ thuật đường thủy nội địa.
Thì các tàu được lưu thông qua khu vực sông như thế này chỉ được phép chở tải trọng tối đa 1.000 tấn.
Điều này đặt ra cần một quy định phù hợp với thực tế để vận tải thủy phát huy được thế mạnh của mình.
Cho đến nay, vận tải đường thủy chiếm khoảng 18% thị phần toàn ngành giao thông vận tải.
Nhưng kinh phí đầu tư cho hạ tầng chỉ chiếm 1%.
Quá ít ỏi so với những tiềm năng cần khai thác của ngành vận tải thân thiện với môi trường này.
Điểm nghẽn đến từ quy định và hạ tầng kết nối đang được cho là những rào cản lớn.
Ảnh hưởng trực tiếp đến doanh nghiệp đường thủy nói riêng và sự phát triển của vận tải thủy nói chung. Thưa quý vị và các bạn, vận tải thủy luôn luôn đóng góp một vai trò.